Với 70,36 điểm trên thang điểm 100, Quảng Ninh là địa phương đứng đầu trên cả nước trong bảng xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2000.
Đây là kết quả được Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ công bố vào sáng nay tại Hà Nội.
Báo cáo PCI dựa trên thông tin phản hồi từ hơn 12.000 doanh nghiệp đang hoạt động tại 63 tỉnh, thành phố về chất lượng điều hành kinh tế.
Mức độ thuận lợi của môi trường kinh doanh và hỗ trợ cải cách hành chính của chính quyền các địa phương.
Top 4 tỉnh đứng đầu danh sách bảng xếp hạng, ngoài Quảng Ninh còn có Đồng Tháp 70,19 điểm, Long An 68,09 điểm, Bến Tre 67,67 điểm.